Tình người. Tại bệnh viện, trả lời báo chí, các nạn nhân cho biết không hề quen biết hay có mâu thuẫn gì với nhóm thanh niên kia.
Phẫn nộ trước hành vi bạo lực của nhóm thanh niên kia bao nhiêu thì cộng đồng mạng càng chỉ trích chủ quán bấy nhiêu.
Khi đã không có biện pháp can ngăn, bảo vệ các nạn nhân.
Thật sự phẫn nộ khi xem đoạn clip, đặc biệt là hình ảnh đối tượng phụ nữ mặc váy, cầm ly bia đánh vào đầu người ta quá hung hăng, đề nghị xử phạt thật nặng.
Nhìn cô gái cầm ly bia đập vào phía sau đầu cô gái kia.
Không thương tiếc, hành vi này thật côn đồ, cố sát. Nếu không xử lý hình sự thật nặng thì nhiều kẻ sẽ nhờn pháp luật.
Có truy tố tội giết người được không vì dùng hung khí đập liên tục vào đầu nạn nhân, quá côn đồ và quyết liệt?
Những tội phạm như này phải xử lý kịch khung, thói côn đồ.
Nhìn hình ảnh cô gái bị đánh thương tích đầy người thật xót xa, cùng là con người, sao ra tay độc ác vậy?
Ngày 3 tháng 1, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Đã triệu tập nhóm thanh niên liên quan tới vụ ẩu đả cố ý gây thương tích trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi, sẽ có những hình phạt thích đáng dành cho những kẻ côn đồ.
Cộng đồng mạng cho rằng sự việc xảy ra tại quán ăn ở thành phố Thủ Đức không phải là vấn đề mới.
Mà trước đó, việc hành xử bạo lực côn đồ trong các quán nhậu cũng đã xảy ra tại nhiều nơi khác.
Do đó, hành vi này cần phải áp dụng các chế tài xử lý thật nghiêm khắc.
Như vậy mới có thể gian đe và phòng ngừa.
Một phút nóng giận, bốc đồng sẽ khiến người khác phải chịu tổn thương về thể xác, tinh thần suốt đời.
Còn người gây ra thì phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Bạn nghĩ sao về hành vi côn đồ của nhóm thanh niên trong vụ việc này?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.